Cầm số tiền tích góp của bà Bảy, nhiều người không khỏi nghẹn ngào xúc động với nghĩa cử cao đẹp của bà. Thấy cô Bảy á, rất hiền lành, dễ thương. Ngày ngày thì cô Bảy bán từng tấm vé số để mà kiếm tiền, để xây dựng lại nghĩa trang, để mà tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã nằm xuống vì đất nước quê hương. Thì đó tôi thấy là có nghĩa cử rất là cao đẹp. Thì cũng mong là những người xung quanh.